các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban dân nguyện, Bộ trưởng đã nêu ra nhiều giải pháp rất cụ thể, trong đó có những giải pháp như để các cháu ở với người thân, gia đình trong trường hợp cuối cùng mới đưa trẻ vào trung tâm bảo trợ xã hội.
Theo ông Lưu Bình Nhưỡng, các giải pháp đào tạo nghề và tăng cường kỹ năng nghề cho người lao động cũng được Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nêu ra có nhiều điểm mới với ý tưởng coi doanh nghiệp là trường đào tạo nghề thứ hai.
Giải pháp này vừa giúp củng cố nghề nghiệp, vừa giải quyết công ăn việc làm cho người lao động.
Đồng thời, tạo sức bật cho người lao động phát triển kỹ năng nghề nghiệp ở tầm cao hơn.
Đây là ý tưởng rất hay về mặt quản lý nhà nước, được cử tri và nhân dân cả nước đánh giá cao, ông Lưu Bình Nhưỡng nói.
Ông Lưu Bình Nhưỡng cũng đồng tình với nhóm giải pháp khắc phục thiếu hụt lao động ở các đô thị, khu công nghiệp, khu chế xuất của Bộ trưởng Lao động.
Cụ thể, đó là giải pháp giữ chân, giải pháp thu hút và giải pháp điều tiết lao động.
Khi Bộ trưởng đề cập đến vấn đề điều tiết lao động, tôi nghĩ đây là.
Quyết tâm rất lớn của một thành viên chính phủ, Phó ban dân nguyện Lưu Bình Nhưỡng nhận xét.
Tiếp đó, trao đổi bên hành lang Quốc hội, đại biểu Phạm Văn Hòa, đoàn Đồng Tháp đánh giá cao phần trả lời.
Chất vấn của Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Bộ trưởng trả lời rất rõ ràng, không né tránh, kể cả những vấn đề nóng được đại biểu nêu tại hội trường, ông Phạm Văn Hòa nói.
Theo đại biểu đoàn Đồng Tháp, các vấn đề liên quan đến ngành lao động thời gian qua đều là vấn đề nóng.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp. Trong đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thực hiện nhiều chính sách.
Được cử tri và nhân dân cả nước đánh giá cao. Trong đó có các gói hỗ trợ theo nghị quyết 42.
Gói hỗ trợ theo nghị quyết 68 và gói hỗ trợ cho người lao động và sử dụng lao động.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116. Phần trả lời của Bộ trưởng Đào Ngọc Dung rất thẳng thắn.
Đi thẳng vào các vấn đề được đại biểu, cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Tuy nhiên, đây là lĩnh vực nóng nên những vấn đề được đặt ra ngày hôm nay sẽ được đại biểu và nhân dân cả nước.
Giám sát chặt chẽ trong thời gian tới, đại biểu Phạm Văn Hòa nói.
Đại biểu Trương Xuân Cừ, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng các vấn đề được đại biểu Quốc hội nêu ra tại hội trường.
Được Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời rất sát.
Trong đó, đại biểu Cừ đặc biệt ấn tượng với giải pháp phục hồi thị trường lao động việc làm.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới vấn đề an sinh xã hội của người lao động.
Theo báo cáo từ đầu năm 2021 đến nay, có 870.000 người đã rút sổ bảo hiểm xã hội, tăng mạnh so với năm 2020.
Để trả lời cho tình trạng đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nêu ra 3 giải pháp căn cơ.
Để người lao động không phải bán sổ bảo hiểm xã hội hay là rút bảo hiểm xã hội một lần.
Trong nội dung chất vấn chiều ngày 10 tháng 11 về nội dung an sinh xã hội, đại biểu Nguyễn Thị Lệ.
Đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm đặt câu hỏi giải pháp nào để người lao động không bán sổ bảo hiểm xã hội?
Chính sách thu hút người lao động tham gia bảo hiểm xã hội và tạo động lực cho người lao động.
Trả lời chất vấn, ông Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, nhìn nhận.
Việc bán sổ bảo hiểm xã hội thời gian qua thực chất là người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Sau đó rút bảo hiểm xã hội để hưởng chính sách bảo hiểm xã hội một lần và ngại đi làm thủ tục.
Hoặc vì một số lý do nào đó đã nhượng lại sổ bảo hiểm xã hội cho người khác đi lĩnh.
Có nhiều lý do dẫn đến tình trạng này.
Trong đó có lý do đời sống khó khăn, dịch bệnh.
Theo thống kê, từ đầu năm 2021 đến nay, có 870.000 người đã rút sổ bảo hiểm xã hội, tăng mạnh so với năm 2020.
Để giảm tình trạng này, theo ông Đào Ngọc Dung, có 3 giải pháp căn cơ.
Một là phải chăm lo cho người lao động.
Phần lớn người lao động rút sổ bảo hiểm xã hội và bán sổ bảo hiểm xã hội rơi vào hầu hết công nhân lao động.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, có hoàn cảnh eo le.
Để giải quyết tận gốc tình trạng này.
Cần phải nâng cao đời sống người lao động thì họ sẽ không nghĩ tới việc bán sổ bảo hiểm xã hội.
Hai là tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức để người lao động hiểu về sự cần thiết.
Cũng như lợi ích lâu dài của bảo hiểm xã hội để có khoản lương hưu khi về già.
Ba là vấn đề rút bảo hiểm xã hội một lần.
Đồng thời, tiến hành sửa luật bảo hiểm xã hội.
Dự kiến đến năm 2022, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoàn thành hồ sơ để trình Quốc hội cho ý kiến.
trong thời gian dịch covid mười chín
dịch covid mười chín diễn biến vô cùng căng thẳng
Nhiều lao động tại các thành phố lớn đã trở về quê, khó khăn trong việc làm.
Trước thực trạng đó, Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho rằng.
Cần tập trung triển khai các chính sách như chính sách giảm nghèo, chính sách cho vay.
Cũng như Quỹ quốc gia về việc làm để hỗ trợ người lao động trở về quê có thể ổn định.
Tìm được công việc mới ở địa phương.
Tại cuộc họp Quốc hội dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn nhóm vấn đề thứ hai.
Thuộc lĩnh vực lao động, thương binh và xã hội.
Trả lời chất vấn của đại biểu Trình Lam Sinh, An Giang về chính sách hỗ trợ người dân.
Từ các trung tâm công nghiệp trở về quê tránh dịch, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết.
Số lượng lao động về quê vừa qua tương đối lớn, dù có ý kiến khác nhau về số liệu.
Nhưng qua tổng kết báo cáo của 63 địa phương, con số chính thức là khoảng 1,3 triệu người.
Trong đó có khoảng 30.
Lao động có nhu cầu quay trở lại tp hcm và các tỉnh phía Nam làm việc.
Và 30% muốn chuyển sang lĩnh vực khác ở các địa bàn khác.
Còn lại, phần đông muốn ở lại quê, nhưng trong số này.
Chỉ có khoảng 40% muốn có công ăn việc làm tại quê.
Theo Bộ trưởng, nhiều giải pháp đã được đưa ra để hỗ trợ nhóm đối tượng này sớm ổn định cuộc sống.
Cụ thể, các địa phương đã chủ động liên kết, kết nối với địa phương khác.
Thậm chí ngay trong vùng để giới thiệu việc làm.
Chẳng hạn như ở Thanh Hóa.
Đã giới thiệu một loạt người lao động về quê đi làm việc ở Bắc Ninh, Bắc Giang.
Riêng Bắc Giang đã tăng hơn 50.000 lao động so với thời điểm trước dịch.
Chủ yếu là do lao động về quê từ các vùng dịch di chuyển sang làm việc tại Bắc Giang.
Ngoài ra, một số địa phương đã chủ động tạo việc làm tại chỗ cho người dân trở về quê.
Trong đó các tỉnh Quảng Nam, Quảng Trị tiếp nhận toàn bộ công nhân nghề may.
Và một số ngành nghề khác về làm việc tại địa phương mình.
Đồng thời, chúng tôi nghĩ rằng cần tập trung triển khai các chính sách.
Như chính sách giảm nghèo, chính sách cho vay, quỹ quốc gia.
Về việc làm để hỗ trợ người lao động có thể ổn định, tạo công việc mới ở địa phương.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho hay.
Liên quan đến nghị quyết 68 về một số chính sách hỗ trợ người lao động.
và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Và các chính sách hỗ trợ cho lao động tự do.
Bộ trưởng nêu rõ, rút kinh nghiệm nghị quyết 42 trong nghị quyết 68.
Thủ tướng trực tiếp chỉ đạo phải tạo ra sự linh hoạt cho địa phương.
Vì vậy, sau khi.
Khảo sát, đánh giá, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã đưa ra đề xuất chính sách nhóm 12.
Đó là chính phủ quy định sàn mức hỗ trợ cho lao động tự do.
Còn đối tượng được hưởng mức trên mức đó thì do địa phương quyết định.
Trên cơ sở ngân sách cũng như đối tượng cụ thể của mình.
Theo Bộ trưởng, năm 2000 chỉ hỗ trợ được 1 triệu lao động tự do.
Nhưng với nghị quyết 68, 56 địa phương.
Báo cáo đã hỗ trợ cho 12,99 triệu lượt lao động với mức kinh phí lên đến 16.
990 tỷ đồng.
Giải đáp thắc mắc của đại biểu về việc có nơi lao động tự do.
Nhận được hỗ trợ, có nơi thì không, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho hay.
Điều này phụ thuộc vào quy định chính sách, ngân sách của từng địa phương.
Đối tượng đó có nằm trong nhóm mà địa phương đó quy định là lao động tự do hay không.
Ngoài ra, một số địa phương ngân sách dự phòng không còn.
Do đó, chưa hoặc chậm hỗ trợ lao động tự do.
Liên quan tới những vấn đề của người lao động sau những khó khăn của đại dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc với Ban Quản lý Khu công nghệ.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên đánh giá khu công nghệ cao.
Đã thích ứng nhanh chóng giai đoạn bình thường mới.
Đồng thời yêu cầu đặt mục tiêu bảo vệ an toàn cho người lao động, doanh nghiệp trước ảnh hưởng của đại dịch.
Mới đây, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Lãnh đạo tp Hcm, lãnh đạo tp Thủ Đức đã có buổi làm việc.
Với Ban Quản lý Khu Công nghệ cao tp hcm về tình hình triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Báo cáo tại buổi làm việc, trưởng ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm Nguyễn Anh Thi cho hay.
Tính đến ngày 8 tháng 11, khu công nghệ cao có 88 dự án hoạt động với tổng số 45.425 lao động.
Trong đó, người lao động cư trú tại tp hcm là 38.438 người.
và ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Là 6.987 người.
Tổng kim ngạch xuất khẩu của khu công nghệ cao 10 tháng đầu năm 2021 đạt 28,98 tỷ USD.
Giảm 7,46% so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài ra, trong 10 tháng đầu năm 2021, ban quản lý đã cấp mới một giấy chứng nhận đầu tư trong nước.
Với tổng vốn đăng ký là 162,608 tỷ đồng, cấp điều chỉnh tăng vốn.
184 triệu USD.
trong đó ban quản lý đã cấp sáu sáu triệu usd cho một dự án fdi và sáu sáu triệu usd cho một dự án fdi và sáu sáu triệu usd cho một dự án fdi
Ước tính năm 2021, thu hút đầu tư tại khu công nghệ cao đạt 3.610 triệu USD.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình dịch bệnh tại khu công nghệ cao được kiểm soát tốt, dù số doanh nghiệp có ca mắc COVID-19.
Và số ca mắc COVID-19 bắt đầu tăng từ giữa tháng 10 đến nay.
Cùng với việc mở rộng quy mô sử dụng lao động của doanh nghiệp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho biết.
Khi tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn thành phố, khu công nghệ cao nhanh chóng chấp hành quy định giãn cách.
Đặc biệt, ở giai đoạn thích ứng trong điều kiện bình thường mới.
Khu công nghệ cao triển khai thực hiện khá tốt nghị quyết 128 của Chính phủ và chỉ thị 18 của Ban nhân dân thành phố.
Qua kiểm tra một số doanh nghiệp, tôi nhận thấy một số điểm sáng mà khu công nghệ cao đã triển khai thực hiện.
Theo chỉ đạo của Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong đó, ban quản lý đã chăm sóc các doanh nghiệp, người lao động rất tốt.
Đây cũng chính là hành động có ý nghĩa, không khác gì hoạt động xúc tiến đầu tư, Bí thư Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Văn Nên cũng đánh giá cao việc khu công nghệ cao đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe người lao động.
Sức khỏe doanh nghiệp lên hàng đầu trong công tác phòng chống dịch là hoàn toàn chính xác.
Ông Nguyễn Văn Nên yêu cầu trong giai đoạn phục hồi kinh tế, mục tiêu này cần không thay đổi và phát huy tốt hơn.
Ông Nguyễn Văn Nên cũng đánh giá cao việc ban quản lý đã ứng dụng công nghệ trong quản lý dữ liệu người lao động.
Kết nối với dữ liệu thành phố để kiểm soát dịch bệnh, kiểm soát rủi ro là mô hình tiên phong của thành phố. Theo đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã